Nằm trong chương trình Cùng xây tương lai, Công ty Bảo hiểm Nhân thọ Prudential Việt Nam phối hợp với chính quyền xã Đắc Côi, huyện Con Rẫy, tỉnh Kon Tum đã tổ chức khởi công xây dựng trường học mới cho 35 học sinh dân tộc thiểu số Xê Đăng ở làng Con Đó.
Từ năm 2009, điểm trường của các em học sinh dân tộc thiểu số làng Con Đó bị bão đánh sập đến nay chưa được xây dựng lại.
Các em học sinh đang phải học nhờ tại nhà nghỉ của công nhân làm đường và phòng họp của xã.
Với công trình phòng học mới có kinh phí 1,5 tỷ đồng do công ty bảo hiểm nhân thọ Prudential Việt Nam tài trợ và nguồn vốn đối ứng của địa phương, được xây dựng theo mô hình chống bão lũ để bảo đảm điều kiện học tập tốt và lâu dài cho các em.
Theo kế hoạch, đến đầu tháng 12 năm 2016, công trình sẽ được đưa vào sử dụng.